Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã chủ trì cuộc họp báo cáo giả soát đánh giá tình hình và kết quả thực hiện đề án xử lý các tồn tại yếu kém.
Của một số dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả thuộc ngành công thương.
Và đề xuất chuyển giao sang Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Từ sau phiên họp lần thứ 6 của Ban chỉ đạo cuối tháng 9 năm 2018 đến nay.
Các dự án, doanh nghiệp đã có những chuyển biến.
Trong số 6 nhà máy trước đây có hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thì có hai nhà máy hoạt động sản xuất kinh doanh bước đầu có lãi như dự án nhà máy sản xuất phân bón DAP số 1 Hải Phòng.
Lợi nhuận trong năm 2018 là gần 200 tỷ đồng, tăng 180 tỷ so với năm 2017.
Dự án nhà máy thép Việt Trung năm 2018, lợi nhuận đạt 469 tỷ đồng, tăng 159 tỷ so với năm 2017.
Đối với các dự án còn lại.
Nhà máy đạm Hà Bắc, đạm Ninh Bình, phân bón DAP số 2 Lào Cai đang tiếp tục khắc phục khó khăn.
Ổn định sản xuất, giảm dần mức độ thua lỗ.
Bên cạnh đó, trong số 3 dự án trước đây bị dừng sản xuất kinh doanh.
Đến nay đã có hai dự án vận hành ổn định trở lại.
Đó là dự án nhà máy sản xuất sơ sợi Đình Vũ, dự án nhà máy sản xuất nhiên liệu sinh học Quảng Ngãi.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Việc xử lý các dự án nhà máy yếu kém cần phải làm càng sớm càng tốt trên tinh thần công khai minh bạch.
Cuộc họp lần này để kiểm điểm đánh giá lại kết quả xử lý 12 dự án yếu kém của ngành công thương.
Đề ra tiêu chí xem xét để một số dự án nhà máy thoát ra khỏi diện yếu kém.
Bên cạnh đó tập trung tháo gỡ những khó khăn còn vướng mắc trong sản xuất kinh doanh của một số dự án nhà máy này.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị các bộ ngành, đại diện tổng công ty nhà máy.
Đề xuất những ý kiến về hướng xử lý các dự án yếu kém, tránh tình trạng để lâu mới xử lý thì sẽ rất khó khăn.